Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề do Nguyễn Thị Hiệp cầm đầu, hoạt động từ tháng 11 năm 2021.
Với tổng số tiền cá cược hơn 20 tỷ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiệp, Phạm Văn Diên, Nguyễn Thị Nghiệp cùng chú thị xã Điện Bàn.
Phan Văn Nhượng chú huyện Quế Sơn, Quảng Nam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi bán số đề.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc từ đầu tháng 11 năm 2021.
Đến khi bị phát hiện, tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược trên 20 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.